Ngay trong ngày hôm nay, một vụ sạt lở đất với chiều dài 20 m, ăn sâu vào đất liền 7 m cũng đã xảy ra tại khu vực bảo vệ đê Bắc kênh Sáng Tân An, đê cấp 3 ở tổ 5, ấp Tân Hậu A1, xã Tân An, thị xã Tân Châu.
Vụ sạt lở làm ảnh hưởng đến 6 hộ dân, trong đó 2 hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Hiện khu vực sạt lở đang có nguy cơ mở rộng, nhất là khi mưa xuống hoặc lũ từ thượng nguồn đổ về.
Nguyên nhân sạt lở bước đầu được xác định là do mực nước thấp và ảnh hưởng của các trận mưa lớn, bờ sông thẳng đứng làm trượt mái.
Trước tình hình trên, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, xã Tân Châu và xã Tân An đã huy động lực lượng tại chỗ giúp hai hộ dân trong khu vực sạt lở tại ấp Tân Hậu A1, xã Tân An tháo dỡ nhà cửa, di rời tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời chính quyền vận động 4 hộ dân cặp liền kề khu vực sạt lở di rời nhà cửa đến nơi an toàn.